Trận lũ lịch sử vào năm 2017 đã tàn phá, khiến cho nhiều bản của xã Nậm Păm, huyện Mường La, tỉnh Sơn La gặp nhiều khó khăn do đất sản xuất bị hư hại hoàn toàn.
Nhưng chỉ sau 2 năm, chính quyền và nhân dân đã khắc phục khó khăn, khôi phục lại sản xuất.
Trên 47 hectare đã được khắc phục, cải tạo để trồng lúa, mầm xanh đã tái sinh trên vùng đất lũ.
Trận lũ quét lịch sử đã tạo ra nỗi kinh hoàng cho người dân xã Nậm Păm, huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Đã có 15 người thiệt mạng, gần 400 ngôi nhà bị hư hỏng, 2.500 con gia súc, 16.000 con gia cầm bị nước lũ cuốn trôi, toàn bộ diện tích lúa và hoa màu bị thiệt hại hoàn toàn.
Sau 2 năm trận lũ đi qua, giờ đây Nậm Păm là một khung cảnh hoàn toàn khác.
Trước kia thì mỗi mảnh ruộng nằm rải rác, giờ thuận lợi hơn, chia theo nhân khẩu, mỗi nhân khẩu được 360 m², hộ nào đông người thì được nhiều ruộng.
Bà con dùng cuốc, xẻng, dao để cậy, dọn hết từng hòn đá một, cải tạo thành mặt bằng để gieo được mạ, cấy được lúa.
Ngoài diện tích cây lúa, người dân Nạm Păm cũng tích cực đào ao thả cá, trồng thêm hoa màu và cây ăn quả xen kẽ.
Đất sản xuất nông nghiệp được tận dụng tối đa để có thêm lương thực thực phẩm, cải thiện đời sống.
Hộ nào hộ lới thì cũng là có một trách nhiệm là gia đình của mình để khôi phục lại ruộng nước.
Để có nước ruộng cải tạo như cũ.
Trồng hoa màu thì không có nước thì bà con này trồng xen kẽ với là vừa ruộng với là vừa ao thôi.
Thì thức ăn trên nương và cùng thức ăn quả trên nương.
Để góp phần giảm bớt khó khăn, huyện Mường La đã hỗ trợ 164 tấn gạo cho nhân dân xã Nạm Păm.
Huyện cũng huy động đưa máy móc cơ giới vào cải tạo san ủi mặt bằng diện tích đất nông nghiệp cho người dân.
Đến nay, 43 trên 47 hectare đất lúa bị thiệt hại đã được khôi phục.
Sau 2 năm xảy ra trận lũ lịch sử của tháng 8.
Năm 2017 thì đến nay công tác khắc phục đã ổn định.
Chúng tôi đã tập trung triển khai các cơ cấu hạ tầng cũng như là đường tỉnh lộ 109 giai đoạn 1 thì đã hoàn thành.
Cũng như là bố trí các điểm tái định cư và bố trí cho nhân dân ổn định.
Và đến nay thì đời sống đồng bào đã có bước cải thiện, nhiều hộ gia đình thì cũng đã có cái tích lũy để phát triển.
Từ một vùng đất hoang tàn do thiên tai tàn phá, giờ đây Nậm Păm đã hồi sinh.
Những mầm xanh đang được gieo xuống để cho lúa trổ bông.
Cây đơm hoa kết trái, mang lại cuộc sống ấm no cho người dân nơi đây.